Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có chỉ thị yêu cầu không đặt ra những quy định về phòng chống dịch.
Trái với hướng dẫn quy định của Chính phủ, Bộ Y tế, gây khó khăn cho người dân.
Nhất là trong dịp về quê ăn Tết, tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội trong dịp Tết.
Dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Tăng cường giám sát dịch bệnh tại các địa bàn, khu vực có nguy cơ cao.
Tổ chức lực lượng phòng chống dịch đảm bảo xử lý kịp thời các tình huống xảy ra.